Giả danh công an lừa đảo nhiều nạn nhân để chiếm đoạt số tiền lớn, đối tượng Nguyễn Thành Luân đã bị công an huyện Bát Sát của tỉnh Lào Cai tạm giữ hình sự để điều tra.
Tiếp nhận đơn tố giác của nạn nhân về việc bị một đối tượng tự xưng là cán bộ công an, sau đó lừa đảo chiếm đoạt gần 50 triệu đồng bằng hình thức nhận làm bằng lái xe mô tô hạng A1.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bát Sát đã triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ bắt giữ Nguyễn Thành Luân.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Thành Luân đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội. Ngoài nội dung thực hiện vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nạn nhân trên.
Trong thời gian từ năm 2018 đến nay, Nguyễn Thành Luân còn chiếm đoạt tài sản của nhiều bị hại khác trên địa bàn tỉnh Lào Cai.